Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai vừa tiếp tục có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương làm rõ sai phạm tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao thanh tra tỉnh chủ trì phối hợp với các sở ngành đơn vị liên quan, khẩn trương làm rõ các sai phạm và trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan đến xây dựng trái phép tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân.
Từ đó đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét xử lý theo quy định của pháp luật. Trước đó, Tỉnh ủy Đồng Nai cũng có văn bản yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các sở ngành sớm làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân liên quan và hướng xử lý các doanh nghiệp tại khu vực cụm công nghiệp Phước Tân để báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Dù mới có chủ trương thành lập cụm công nghiệp Phước Tân, chưa được các ngành chức năng phê duyệt, nhưng đến nay khu vực này đã có 48 doanh nghiệp xây dựng nhà xưởng hoạt động trái phép.